Xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La. Tháng 3 năm
Đi là người ta lúc nào cũng cầm súng đi theo, là vác súng là đi thì đi một đoàn.
Đông người mà lại mỗi người một khẩu súng nên là bà con đi cũng rất sợ, không dám gần.
Bản Tà Dê những ngày đầu năm 2015, bất ngờ xuất hiện một nhóm đối tượng được trang bị rất nhiều.
Vũ khí, thường xuyên đi tuần tra, nổ súng thị uy đối với bà con trong bản.
Tại đây, chúng xây dựng những căn nhà kiên cố, nhiều lớp, có hàng chục người đàn ông thay nhau.
Canh gác, luôn luôn thường trực súng trên tay. Những đối tượng này là ai? Tại sao chúng lại trở thành
Nỗi kinh sợ cho nhân dân một bản dân tộc Mông nằm rất sâu trong một thung lũng hoang vắng như vậy.
Được coi là công việc khó khăn nhất của những người làm công tác điều tra. Bởi lẽ đây là những tên tội.
Phạm có thủ đoạn tinh vi, lì lợm. Chúng không từ bỏ một mánh khóe nào để che mắt cơ quan chức năng.
Lẩn trốn pháp luật. Do vậy, việc lột trần mặt nạ bên ngoài để thấy được gương mặt thật của chúng không.
Phải là điều dễ dàng, mà đó thực sự là những cuộc đấu trí cân não căng thẳng. Chưa có tiền lệ, đó là cụm từ.
Được nhắc đến nhiều nhất trong các báo cáo về chiến dịch lớn của công an tỉnh Sơn La kéo dài hơn.
10 năm cho một chiến dịch triệt xóa tệ nạn ma túy, tội phạm ma túy từ trong nội địa ra ngoài biên giới.
Chúng tôi đang muốn nói tới chiến dịch đấu tranh với một chuỗi các chuyên án nối tiếp nhau do Công an tỉnh Sơn La thực hiện.
Từ năm 2006 đến nay nhằm chuyển hóa địa bàn và ngăn chặn các luồng ma túy từ nước ngoài xâm nhập vào nước ta.
Không biết phải dùng những từ ngữ gì để nói thêm về chuyên án này, bởi đây thực sự là một cuộc chiến không khoan nhượng giữa thời.
Một vùng rừng núi trùng trùng điệp điệp. Một vùng biên giới hiểm trở. Đường tiểu ngạch dày như.
Giang lược. Những vụ vận chuyển ma túy xuyên màn đêm. Với 250.
Km đường biên giới tiếp giáp với nước bạn Lào, cách một trong những trung tâm ma túy lớn.
Nhất thế giới là Tam Giác Vàng, chỉ khoảng 500 km.
Khu vực biên giới thuộc tỉnh Sơn La đã và đang là một trong những điểm nóng nhất.
Về tội phạm ma túy trên cả nước.
Một đường biên giới dài tiếp giáp hai tỉnh phía bắc nước Lào là Huổi Phăn và Luông Pha Băng.
Từ đây có thể vận chuyển ma túy về nội địa Việt Nam và đi các nước thứ ba.
Trong gần chục năm nay, ở địa bàn Sơn La.
Mỗi năm lực lượng chức năng bắt giữ xử lý từ 1.000 đến 1.500 vụ án ma túy.
Thu hàng trăm kg heroin, hàng trăm nghìn viên ma túy tổng hợp.
Những con số chỉ mới là thống kê.
Ma túy bủa vây Sơn La đã từ vài chục năm.
Khi mà trồng cây thuốc phiện.
Là một tập tục không thể thiếu của bà con đồng bào nơi này.
Trước những năm 1990, Sơn La là địa bàn canh tác cây thuốc phiện lớn.
Bà con trồng cây thuốc phiện để dùng hoặc để lấy nhựa xuất khẩu.
Có thể nói đây là một địa bàn mà nó có cái gì đó nó tác động về lĩnh vực và hệ ma túy từ rất lâu.
Tôi nhớ là cách đây.
Chừng gần 40 năm.
vào những năm trước năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Thì chính khu vực xã Kiến Thiết.
Và nay là xã Lóng Luông của huyện Mộc Châu.
Cũ và nay là huyện Vân Hồ.
Là một trong những địa chỉ đỏ mà chính phủ có dự án để trồng cây anh túc.
Hay còn gọi là cây phiện, cây thuốc phiện.
Vì ở đây thời tiết khí hậu rất là thuận lợi, đất đai thì màu mỡ.
Phù hợp với.
Với việc trồng cây anh túc và cây anh túc phát triển.
cây đây gần bốn mươi năm trước năm một nghìn chín trăm tám mươi
Thế và chính vì cái việc trồng cây thuốc phiện.
Vào những thời điểm đó.
Thì thu được cái vừa là năng suất.
Vừa chất lượng, hiệu quả.
Và tôi được nghe những cái bác lãnh đạo ngày xưa ở huyện.
Và một số ngành chức năng kể lại.
Là cái chất lượng của cái nhựa thuốc phiện.
Trồng ở khu vực xã Kiến Thiết ngày xưa.
Rất là tốt.
Có thể nói là hàm lượng mocfin rất là cao.
Mà cái đấy là có khuyến khích của chính phủ thời đó.
Thế và ma túy hồi đó.
Nó tác động vào cái tiềm thức.
Nhận thức của đồng bào dân tộc ở vùng này.
Tôi cho rằng.
Nghiên cứu lại tính lịch sử của ma túy ở đây.
Thì thấy rõ như thế.
Là thời điểm tình hình tội phạm ma túy.
Và tệ nạn ma túy ở Sơn La diễn biến rất phức tạp.
Thời điểm đó nổi lên 4 vấn đề.
Số người nghiện rất đông.
Có khoảng 20.000 người nghiện trên địa bàn.
Trong danh sách quản lý của công an.
Sơn La là địa bàn có truyền thống trồng cây thuốc phiện.
Hiện tượng tái trồng cây thuốc phiện vào thời điểm đó rất là nhiều.
nhiệm vụ hai nghìn sáu hai nghìn bảy
Có tầm 15 đến 20 hectare tái trồng cây thuốc phiện.
Mặt khác, đối tượng bán lẻ ma túy.
Và đối tượng mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy hoạt động rất phức tạp.
Bên cạnh đó.
Số tiểu khu, tổ dân phố có người nghiện rất là đông.
Qua khảo sát đánh giá.
Chỉ còn 9 xã thời điểm đó là không có người nghiện.
Và có 1.559 trong số 3.714 bản, tiểu khu, tổ dân phố.
Là không có người nghiện.
Trước tình hình đó.
Công an tỉnh Sơn La đã tham mưu cho chính quyền tỉnh Sơn La.
Sớm chủ động xây dựng các kế hoạch triệt xóa các tụ điểm trong nội địa.
Từng bước chuyển hóa các địa bàn phức tạp.
Đồng thời điều tra theo dõi để ngăn chặn các luồng ma túy xâm nhập từ nước ngoài vào Việt Nam.
Qua điều tra cho thấy.
Khu vực biên giới thuộc huyện Mộc Châu cũ này.
Thuộc hai huyện Mộc Châu và Vân Hồ.
Luôn là điểm nóng về tình trạng buôn bán sử dụng ma túy.
Hơn nữa, đa phần số tội phạm buôn bán ma túy ở khu vực này đều là người dân tộc Mông.
Đồng bào dân tộc Mông là những cụm dân cư có những đặc điểm đặc thù riêng có.
Đó là giữa họ tồn tại mối quan hệ đồng tộc, họ hàng, liên gia.
Hay nói cách khác là tính cộng đồng rất cao.
Thậm chí tính cộng đồng này còn vượt qua khỏi.
Những ngăn cách về địa giới hành chính.
Vì thế sợi dây liên kết giữa người Mông ở Việt Nam.
Và người Mông trên đất bạn Lào luôn rất khăng khít.
Vô hình chung đã trở thành những mắt xích quan trọng.
Trong các đường dây vận chuyển ma túy vào Việt Nam.
Trong cái vấn đề mà lực lượng công an quan tâm ở đây là.
Cái tính đặc thù, đặc điểm riêng có của vùng đồng bào dân tộc Mông.
Là cái tính cộng đồng của họ rất cao.
Nhưng mà nếu tính cộng đồng có tính truyền thống.
Mà họ đoàn kết để xây dựng cuộc sống mới.
Hợp tác với nhau, tựa vào nhau để lao động.
Tăng gia lao động sản xuất, cải thiện nâng cao đời sống.
Thì đó là điều rất đáng mừng.
Thế nhưng mà qua công tác phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm.
Thì lực lượng công an Sơn La cũng nghiên cứu rất nhiều.
Thì cái tính cộng đồng này mà trong hoạt động tội phạm nói chung.
Hoạt động buôn bán ma túy thì rất là nguy hiểm.
Cái này nó chi phối ảnh hưởng lớn.
Không những cộng đồng của người Mông ở vùng này mà.
Cộng đồng người Mông ở bên kia biên giới.
Tóm lại là người Mông bên kia biên giới.
Và người Mông bên này họ có mối quan hệ khá là khăng khít.
Một địa danh được nhắc đến nhiều nhất trong các báo cáo của cơ quan chức năng.
Ở giai đoạn này về tình trạng buôn bán và sử dụng ma túy.
Đó là xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Vùng đất này chứa đựng những điều gì bí ẩn?
Khiến các nhóm tội phạm luôn muốn tìm đến làm nơi ẩn náu.
Đó chính là câu hỏi lớn dành cho các cơ quan chức năng.
Ở thời điểm bấy giờ và ngay cả ngày hôm nay.
Lóng Luông được ví như cái yết hầu của con đường ma túy.
Từ Tam Giác Vàng qua Lào vào Việt Nam.
Xã Lóng Luông trước thuộc huyện Mộc Châu.
Nay thuộc huyện Vân Hồ.
Giáp ranh với các xã Hang Kia, Pà Cò của huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Được mệnh danh là vùng đất giữ.
Bởi hoạt động mua bán vận chuyển ma túy cực kỳ phức tạp.
lóng luông cách đường biên giới việt lào khoảng mười năm km

Có.

Theo số liệu của.
Cơ quan chức năng, vào giai đoạn trước năm
Toàn xã có 1.048 hộ với 5.295 nhân khẩu.
Nhưng có đến 15% số người nghiện ma túy, đối tượng truy nã, thi hành án.
Có biểu hiện phạm tội mua bán ma túy trong diện quản lý.
Đường vào Lóng Luông là độc đạo.
Một bên núi thẳm, bên kia vực sâu nên người lạ rất khó xâm nhập mà không bị phát hiện.
Nhất cử nhất động của bất kỳ ai, từ người bưu tá, thợ điện đến người bán hàng rong.
Khi vào Lóng Luông đều gặp phải những ánh mắt dò xét của người dân bản địa.
Những đặc điểm nêu trên khiến Lóng Luông được ví như một bong ke của vùng Tây Bắc.
Không những thế, với đặc điểm dân cư đa phần là đồng bào dân tộc Mông.
Có mối quan hệ thân thiết với người Mông bên nước bạn Lào.
Đã góp phần biến vùng đất này trở thành một lãnh địa của tội phạm về ma túy.
Quá trình đấu tranh, lực lượng chức năng luôn xác định.
Địa bàn xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ là một trọng điểm cực kỳ phức tạp về tội phạm ma túy.
Toàn xã có thời điểm số đối tượng liên quan đến việc mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy lên tới con số hàng trăm.
Tà Dê là bản dân tộc Mông thuộc xã Lóng Luông, nằm lọt giữa một thung lũng rất sâu.
Bản này cách quốc lộ 6 và xã Lóng Luông hơn 3 km và rất gần với đường biên giới Lào.
Muốn vào bản chỉ có một con đường độc đạo xen giữa các khe núi đá uốn lượn, dốc dựng đứng.
Với địa thế hiểm trở, Tà Dê trở thành một khu vực hầu như biệt lập với thế giới bên ngoài.
đặc biệt tà dê nằm gần khu vực mông
Nằm ngay cạnh một số điểm nóng về ma túy ở Tây Bắc như Hang Kia, Pà Cò thuộc huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Bản Tà Dê với những đặc điểm tự nhiên nhất.
Bản Mông hẻo lánh này trở thành địa bàn lý tưởng cho những ông trùm ma túy nhắm tới để về đây cát cứ.
Công an tỉnh Sơn La đã báo cáo Bộ Công an và Thường trực Tỉnh ủy Sơn La xây dựng kế hoạch tổng thể nhằm phối hợp phòng chống ma túy trên tuyến biên giới Sơn La và các tỉnh Bắc Lào.
Kế hoạch SH09 đã ra đời trong bối cảnh đó.
Với sự tham gia vào cuộc của không chỉ lực lượng công an, bộ đội biên phòng và cả hệ thống chính trị từ tỉnh đến tận thôn bản.

công an tỉnh sơn la đã báo cáo bộ công an và thương trực tỉnh nguyễn sơn la xây dựng kế hoạch tổng thể nhằm phối hợp phòng chống ma túy trên tuyến biên giới sơn la và các tỉnh bắc lạc

Công an tỉnh Sơn La và các tỉnh Bắc Lào. Được sự lãnh đạo chỉ đạo quyết liệt từ Bộ Công an, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Thường trực Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La, sự phối hợp của các lực lượng, đặc biệt là sự phối hợp chặt chẽ của cấp ủy chính quyền và lực lượng chuyên trách phòng chống ma túy các tỉnh Bắc Lào.
với sự tham gia vào cuộc cuộc của không chỉ lực lượng công an bộ đội biên phòng và cả hệ thống chính trị từ tận thôn bản

với sự tham gia vào cuộc cuộc cuộc của không chỉ lực lượng công an bộ đội biên phòng và cả hệ thống chính trị từ tận thôn bản

công an tỉnh sơn la thực hiện kế hoạch chuyên đề này hai bên cũng hiểu và chia sẻ với nhau tạo điều kiện cho nhau trong việc đấu tranh với tội phạm đây cũng là điểm tựa cho lực lượng công an sơn la tiếp tục thực hiện các chuyên án sau này để đấu tranh quyết liệt với tội phạm về ma túy có yếu tố nước ngoài trên địa bàn sơn la
công an tỉnh sơn la đã hỗ trợ đào tạo bồi dưỡng với nghiệp vụ phòng chống ma túy cho lực lượng phòng chống ma túy của công an năm tỉnh bắc lào hàng năm đều có các lớp bồi dưỡng tổng hợp đánh giá thì lực lượng phòng chống ma túy của bạn cũng trưởng thành hơn

Bất động, các trinh sát ngoại tuyến lại.
Trận chiến ngày 7 tháng 3 năm 2015, trấn áp một toán gồm 10 đối tượng mang theo súng, chó săn, vận chuyển ma túy tại khu vực bản Nà Tén, xã Triềng Sơn, huyện Mộc Châu.
Khi bị lực lượng công an phát hiện, các đối tượng nổ súng vào lực lượng làm nhiệm vụ.
Tổ công tác đặc biệt của Công an Sơn La phải nổ súng trấn áp, tiêu diệt một đối tượng, thu giữ 40 bánh heroin, một súng K59, một súng AK đạn đã lên nòng, 32 viên đạn.
Rồi trận đánh ở khu vực Thung Cuông, xã Vân Hồ, trận đánh ở núi Rồng thuộc địa phận bản Khó Hồng.
Tại bản Nà Sàng, xã Triềng Xuân, huyện Vân Hồ, bắt giữ 3 đối tượng cùng 60 bánh heroin.
15.929 viên ma túy tổng hợp, 4 khẩu súng quân dụng.
Những trận đánh diễn ra trong rừng thẳm, hầu hết là khi trời đã về đêm.
Những chiến sĩ công an đã xé rừng, băng xuyên qua cái mênh mang mịt mùng của núi rừng thăm thẳm.
Chịu bao khổ cực vất vả để hoàn thành nhiệm vụ, có cả đổ máu và cả những hy sinh thầm lặng của những chiến sĩ công an không.

Hiểu đó có phải là lý tưởng cách mạng không?
Hay là đó là vì bình yên cuộc sống? Hay là vì cái gì mà chúng tôi có thể sống sót?
Gần 3 năm rưỡi. Qua 9 giai đoạn tiêu diệt, bắt giữ, xử lý 25 đối tượng.
Thu giữ 498 bánh heroin.
Khẩu súng quân dụng các loại, 333 viên đạn cùng với nhiều tang vật khác.
Thắng lợi từ những trận đột kích trong rừng già.
Thực sự là một chiến công to lớn của lực lượng công an Sơn La.
Là thành công của chuyên án mang tên 279 LL.
Từ kết quả thực hiện chuyên án này cho thấy.
Nhiều đường dây, ổ nhóm mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Với số lượng lớn, hoạt động lâu năm trên địa bàn.
Nhiều đối tượng truy nã, cộng cán đặc biệt nguy hiểm lẩn trốn trong thời gian dài.
Và tiếp tục hoạt động phạm tội về ma túy đã bị phát hiện, bắt giữ, triệt xóa.
Tin rằng đây thực sự là một nơi lý tưởng để chúng có thể trú chân an toàn, trốn tránh sự trừng phạt của pháp luật.
Trong quá trình điều tra xác minh về các đối tượng truy nã hiện đang trú ẩn tại Lóng Luông, Công an Sơn La thấy nổi lên hai cái tên.
Đó là Nguyễn Thanh Tuân và Nguyễn Văn Thuần.
Đây là hai đối tượng đặc biệt nguy hiểm bởi Tuân có đến 4 lệnh truy nã, còn Thuận thì có 2 lệnh.
Chúng đã tìm về đây mượn đất của một số đồng bào Mông mà chúng có quan hệ để dựng nhà.
Để có thể xâm nhập vào bản, các trinh sát phải khéo léo hóa trang thành nhiều vai khác nhau.
Nhiều lần phải đóng vai những người đi thu mua nông lâm sản để tránh sự cảnh giác của các đối tượng và của chính bà con nơi đây.
Thời gian lưu lại bản, các trinh sát đã thu được nhiều thông tin quý giá về hai đối tượng Tuân và Thuận.
Trong quá trình sinh sống ở đây, thông qua việc thu thập đệ tử, vốn là những con nghiện để làm tay sai đắc lực.
Chúng dùng nhiều vũ khí để ra oai, thị uy ở vùng khiến bà con kinh sợ.
Đặc biệt, nhiều bằng chứng cho thấy Tuân và Thuận vẫn tiếp tục thực hiện những phi vụ buôn bán ma túy lớn.
Bên cạnh đó, trong quá trình đấu tranh với một số đối tượng bị bắt giữ trong các.
Đường dây buôn bán ma túy xuyên biên giới. Nhiều lời khai có nhắc đến hai cái tên Tuân và Thuận.
Với vai trò là ông trùm đứng sau điều khiển hoạt động của một số đường dây lớn.
Qua quá trình điều tra, Công an Sơn La đã xác minh hai cái tên Tuân và Thuận mà các đối tượng bị bắt giữ nhắc đến.
Chính là hai đối tượng Nguyễn Thanh Tuân và Nguyễn Văn Thuận hiện đang lẩn trốn ở Lũng Xá, Tà Dê.
Tuyến hoạt động của tội phạm ma túy từ biên giới vào Việt Nam thì là cơ bản do hai đối tượng này điều hành.
Chúng thu gom những đối tượng truy nã ở địa bàn, thu gom những đối tượng truy nã ở các địa phương khác vào đây để thành lập một cái ổ nhóm, một cái đường dây.
Để mua bán ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam.
Giai đoạn đầu khi cái vỏ bọc của nó chưa tốt, chưa chắc chắn thì nó phải xuất hiện.
Nhưng sau khi nó có vỏ bọc khá chắc rồi thì chính nó là người mà kết nối, điều hành, vận chuyển, không dám nói là 100%.
Nhưng mà cái lượng ma túy ở bên kia biên giới về khá nhiều.
Thì đây là vấn đề trăn trở nhất của ban giám đốc công an Sơn La trong những năm vừa qua và của ban chỉ đạo chuyên án 279L.
Năm 2015, sau khi xử lý xong các toán vũ trang, Công an Sơn La tập trung làm công tác điều tra cơ bản và công tác trinh sát đối với hai đối tượng Tuân và Thuận.
Phối hợp cùng các đoàn cán bộ của cấp ủy chính quyền địa phương trong nhiều đợt công tác như trao nhà tình nghĩa, xây dựng phong trào đại đoàn kết, xây dựng các tổ liên gia tự quản.
các mũi trinh sát của công an sơn la đã được xây dựng
La lại tiếp tục nhiều lần xâm nhập Tà Dê, Lũng Xá, nắm bắt thông tin về các đối tượng cũng như thái độ, cách nhìn nhận của người dân.
Từ đó làm cơ sở âm thầm chuẩn bị cho việc đấu tranh chuyên án đặc biệt sắp tới.
Đến tháng 7 năm 2015, những mục tiêu của phương án 279.

Phép lực lượng chức năng Sơn La bắt đầu tập trung đấu tranh với hai đối tượng truy nã đặc biệt Nguyễn Thanh Tuân và Nguyễn Văn Thuận.
Tháng 7 năm 2015 thì ban giám đốc công an tỉnh đánh giá tình hình và nghiên cứu lại toàn bộ hồ sơ.
Cũng nghe những báo cáo các đơn vị về báo cáo thì chúng tôi quyết định là xác lập chuyên án mang bí số 18TN đối với Nguyễn Thanh Tuân.

cũng nghe những báo cáo thì chúng tôi quyết định xác lập chuyên án mang bí số mười tám tn đối với nguyễn thanh tuần

Ban chuyên án từ đồng chí phó giám đốc công an tỉnh lên giám đốc công an tỉnh, điều chuyển cơ quan thường trực cho cái đấu tranh chuyên án này từ phòng truy nã.
cũng nghe những báo cáo thì chúng tôi quyết định xác lập chuyên án mang bí số mười tám tn đối với nguyễn thanh tuần
Sau khi tổng kết chuyên án 279LL, Công an tỉnh Sơn La đã quyết định ban hành kế hoạch số.
Thành lập 8 tổ công tác để tập trung điều tra, xác minh thu thập tài liệu, chứng cứ, thông tin, hình ảnh.
Để phục vụ cho việc xây dựng sơ đồ, phương án kịch bản chi tiết để đón bắt đối tượng.
sau khi tổng kết chuyên án hai trăm bảy mươi chín ll công an tỉnh sơn la đã quyết định văn hành kế hoạch số ba trăm hai mươi bảy

Từ vùng Tam Giác Vàng về Sơn La và cuộc chiến không khoan nhượng của lực lượng chức năng với những đối tượng đó.
Nói rằng đây là cuộc chiến chưa có hồi kết thì quả là không sai.
Bởi lẽ tiêu diệt nhiều nhóm lẻ xâm nhập về nội địa không phải là mục tiêu cuối cùng của cơ quan chức năng.
Điều tối quan trọng là phải chặt đứt những mắt xích trọng yếu nhất điều khiển đường dây này.
Và cuộc đột kích đã thực sự bắt đầu vào thời điểm tháng 7 năm 2000.
Đi tuần tra khắp bản, nổ súng thị uy. Một số căn nhà kiên cố được xây dựng theo hệ thống liên hoàn với nhiều lớp tường rào bao bọc, biệt lập với xung quanh.
Nhóm đối tượng này bỗng chốc trở thành nỗi kinh sợ của bà con trong vùng.
Cũng thời điểm này, chuyên án 279LL đang đi vào giai đoạn cao điểm.
Một mặt, Công an tỉnh Sơn La xác định phải tập trung lực lượng để đấu tranh quyết liệt với các đối tượng của phương án.
279. Mặt khác, sử dụng.
Bộ phận cán bộ song song tiến hành công tác điều tra cơ bản ban đầu về nhóm đối tượng mới xâm nhập về Tà Dê với những dấu hiệu hết sức nguy hiểm.
Thì lúc đó đấy là chúng ta tập trung vào giải quyết những vấn đề liên quan đến cái địa bàn.
Và trong đó nổi lên đó là cái phải giải quyết được 42 cái đối tượng truy nã.
Chủ yếu về truy nã về ma túy ở địa bàn xã Lóng Luông.
Trong quá trình chúng ta triển khai thì chúng ta thấy nổi lên có hai cái đối tượng, đó là Nguyễn Thanh Tuân và Nguyễn Văn Thuận.
Hai đối tượng truy nã mà qua nghiên cứu thì chúng ta thấy rằng là đây là hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Mà đã bị truy nã ở các chuyên án lớn do cục C47 thời điểm đó xác lập và do công an Quảng Ninh xác lập.
Đối tượng Nguyễn Thanh Tuân sinh ngày 16 tháng 10 năm 1983 tại thôn Lặn, xã Yên Trung, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội. Chỗ ở bản Tà Dê, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Có 4 quyết định truy nã.
Quyết định truy nã đặc biệt số 95 ngày 24 tháng 9 năm 2012 của Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh.
Quyết định truy nã đặc biệt số.
17 C47 P8 ngày 16 tháng 11 năm 2015 của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Quyết định truy nã đặc biệt số 09 C47 P8 ngày 24 tháng 5 năm 2016 của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm số 03 PC47 ngày 6 tháng 2 năm 2018 của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La.
Đối tượng Nguyễn Văn Thuận, tức Thuận Chuột, sinh ngày 15 tháng 7 năm 1984 tại xã Liêm Cầu, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Chỗ ở bản Tà Dê, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Có hai quyết định truy nã.
Quyết định truy nã đặc biệt số 19 ngày 24 tháng 3 năm 2014 của Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh.
quyết định chuyên án đặc biệt số bốn pc bốn mươi bảy ngày ba tháng tám năm hai nghìn mười bốn
4 PC47 ngày 3 tháng 8 năm 2015 của Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sơn La.
Hai tên trùm ma túy nổi lên từ lời khai của hàng chục nhóm đối tượng vận chuyển ma túy có vũ trang qua biên giới.
Bị lực lượng đặc biệt từ chuyên án 279LL bắt giữ đã thực sự gây chú ý với cơ quan điều tra công an tỉnh Sơn La với một lý lịch truy nã dày đặc.
Và một điều vô cùng nguy hiểm, chúng chính là những kẻ cầm đầu nhóm đối tượng lang bạt.
Được trang bị vũ khí mới xâm nhập về.
Cát cứ tại bản Tà Dê.
Những kế hoạch đấu tranh bắt đầu được triển khai một cách quyết liệt.
Ngày 8 tháng 7 năm 2015, cùng lúc hai chuyên án được xác lập với bí số 18 TN đối với Nguyễn Thanh Tuân, 19 TN đối với Nguyễn Văn Thuận. Riêng.
Chuyên án này có tính đặc thù riêng là chuyên án để đấu tranh với đối tượng truy nã đặc biệt về tội.

Của hai cái đối tượng cộng cán Nguyễn Thanh Tuân và Nguyễn Văn Thuận.
Thế nên là việc tính toán, trinh sát, thu thập tài liệu chứng cứ.
Để xác lập một cái chuyên án hay chuyên án đặc biệt này là cả một quá trình.
Nguyễn Thanh Tuân và Nguyễn Văn Thuận với hồ sơ có 102.
Đã trở thành một thách thức với cơ quan điều tra công an tỉnh Sơn La.
Chúng xưng hùm xưng bá ở nhiều nơi.
Nhưng hiện tại lại rút về một địa bàn hẻo lánh để lẩn trốn.
Cơ quan điều tra đã phải làm gì để nắm rõ đường di biến động?
Cũng như những hoạt động phạm tội khác của chúng.
Công tác điều tra ban đầu được ban chuyên án nhanh chóng triển khai.
Với hàng loạt kế hoạch.
Như kế hoạch số 29, kế hoạch số 30.
Thành lập nhiều tổ công tác tập trung rà soát các tài liệu.
Liên quan đến 18 TN.
Nhằm thu thập những thông tin liên quan đến hai đối tượng này.
Nguyễn Thanh Tuân bỏ nhà ra đi từ khi ngoài 20 tuổi.
Không nghề nghiệp.
Tuân dính vào ma túy như một định mệnh.
Với sự mưu mô lanh lợi.
Không bao lâu Tuân trở thành một kẻ cầm đầu.
Của rất nhiều đường dây buôn bán ma túy.
Từ trong nội địa.
Xuyên qua các vùng biên giới đặc biệt.
Ở khu vực Tam Giác Vàng.
bởi dù heroin hay hồng phiến

Cái vấn đề nữa là đặt ra đấy khi để xác lập cái chuyên án này là chúng.
Ta thấy rằng là cái tuyến hoạt động của tội phạm ma túy từ biên giới.

Địa phương khác vào đây để thành lập một cái ổ nhóm, một cái đường dây để mua bán ma.
Túy từ nước ngoài vào Việt Nam. Thế vậy do vậy vấn đề đặt ra.

Được những thông tin đầu tiên về nhóm đối tượng đặc biệt nguy hiểm này, nhiều kế hoạch đấu tranh trực tiếp đã được thực hiện. Hàng loạt.

nhưng hầu như tuân không bao giờ ra mặt
chỉ ngồi một chỗ giao dịch với các chủ hàng
Mà gia đình đối tượng cư trú, tìm mọi cách thuyết phục tác động vào.
Cảm hóa cho đối tượng để ra đầu thú nhưng đều thất bại, không hợp tác. Tuy nhiên, tất cả những.
nguyễn văn thuận là một trong những cộng sự tắc lực của tuân

Trong quá trình thực hiện thì tổ công tác đã kiểm tra hành chính và giáo dục răn đe các đối tượng không được vào bản Tà Dê để tiếp cận đối tượng 18T và 19T.
Và cũng nói rõ luôn là hai đối tượng này đang trong diện đấu tranh vận động để các đối tượng ra đầu thú.
Và nếu mà các đối tượng ở dưới xuôi vẫn cố tình vào thì cơ quan chức năng sẽ có biện pháp để ngăn chặn và đẩy đuổi.
Các đối tượng.
Đội 2 gồm 7 đồng chí, tập trung các giải pháp tuyên truyền vận động hai đối tượng 18, 19 TN và các đối tượng truy nã liên quan tại địa bàn Lũng Xá, Tà Dê ra đầu thú.
Đội 3 gồm 10 đồng chí là tổ trinh sát thực hiện các hoạt động nghiệp vụ bí mật để nắm bắt các quan hệ, thông tin và các quan hệ hiện hành của các đối tượng trọng tâm.
Như quan hệ gia đình, người thân.
Không để thân nhân đối tượng có các hành vi gây sức ép cản trở lực lượng công an.
Xây dựng sơ đồ địa hình địa vật, nơi ở của đối tượng, trang bị vũ khí, chất cháy nổ, phòng thủ để chống đối lực lượng chức năng, phục vụ cho việc xây dựng phương án tổng thể để phá án.
Qua công tác trinh sát và nhiều biện pháp nghiệp vụ thấy rằng xung quanh đối tượng chính luôn có rất nhiều đối tượng vệ tinh giúp sức.
Ban chuyên án đã họp bàn và nhận định.
Muốn phá án thành công, nhất thiết phải bóc tách các đối tượng vệ tinh khỏi hai đối tượng chính.
Bởi nếu để chúng ở lại giúp sức cho Tuân, Thuận thì đây sẽ là những tay súng liều lĩnh, manh động, sẵn sàng xả súng vào lực lượng chức năng và người dân khi phá án.
Các trinh sát của Công an Sơn La được giao nhiệm vụ đi rất nhiều tỉnh thành trong cả nước như Hà Nội, Hải Phòng, Hải Dương, Thanh Hóa, Hòa Bình.
Để xác minh thông tin lý lịch của những đối tượng tay chân, từ đó đưa ra các kế hoạch cụ thể để bóc tách các đối tượng.
Cuối tháng 4 năm 2018, qua công tác trinh sát, lực lượng công an Sơn La phát hiện một đối tượng thân tình.
Của Nguyễn Thanh Tuân là Việt Chè dùng xe bán tải đi đón hai đối tượng khác là Nguyễn Mạnh Phú và Bạch Công Dũng từ Hà Nội lên Mộc Châu.
Để tìm cách đưa vào tà dê tăng cường canh gác bảo vệ cho chủ ma túy.
Các đối tượng xuống xe bán tải tại địa điểm tập kết là nhà của Việt Trẻ tại Mộc Châu.
Sau đó chúng đã thay đổi phương tiện di chuyển bằng xe buýt.
Để tránh sự chú ý của lực lượng chức năng, chúng phân tán thành hai nhóm nhỏ.
Đầu tiên chúng thả Bạch Công Dũng tại quốc lộ 6 để đối tượng này bắt xe khách đi vào bãi.
Còn Việt Chè và Nguyễn Mạnh Phú tiếp tục đi xe Win vào bản bằng đường khác.
Thế nhưng chúng không thể ngờ, nhất cử nhất động của chúng đều đã nằm trong tầm kiểm soát của các trinh sát công an.
Mỗi bước đi của chúng đều bị theo sát.
Bởi vậy, cả ba đối tượng này đồng thời bị lực lượng công an của chúng ta đón lõng bắt gọn.
Kết hợp với hoạt động tuần tra kiểm soát công khai tại ba tuyến đường ô tô chính ra vào tại hai bản Hồng Xá và Tà Dê.
Chỉ sau đúng 2 tháng triển khai kế hoạch, Công an Sơn La đã đưa được hơn 10 đối tượng là tay chân thân tín của Nguyễn Thanh Quân và Nguyễn Văn Thuận vào trung tâm cai nghiện. Như thế.
Chúng tôi đã làm được cái nhiệm vụ mà đã cắt đứt được cái nguồn tiếp tế cũng như hỗ trợ về các đối tượng chân tay của đối tượng 18 19 TN.
Chúng tôi đã đề xuất với ban chuyên án là không thể, chưa thể, chưa thích hợp để xử lý hình sự ngay thời điểm đấy các đối tượng này.
Mà chúng ta cần phải khống chế và đưa đối tượng này, các đối tượng này vào trung tâm cai nghiện bắt buộc.
Thứ nhất để cách ly, thứ hai để quản lý.
Thứ ba là để chúng ta có thời gian để khai thác các đối tượng này.
Liên quan đến để các đối tượng này cung cấp cho chúng ta.
Thứ nhất là về hai cái địa điểm boong ke mà các đối tượng này đã ẩn nấp ở đây.
Rồi ở bên trong thì có những cái gì, vũ khí thì có những cái gì.
Rồi các đối tượng hoạt động chống đối như thế nào.
Thành công những đối tượng vệ tinh ra khỏi hai đối tượng chính là một bước quyết định vô cùng sáng suốt của ban chuyên án 18TN và 19TN.
Thế nhưng để phá án thành công, cần phải có một điều kiện tiên quyết nữa.
Đó là sự ủng hộ của người dân sở tại.
Đây thực sự là một thử thách lớn đối với ban chuyên án.
Bởi để xây dựng được thế trận lòng dân ở nơi được mệnh danh là vùng lõm ma túy.
Là vùng đất quỷ dữ.
Đó là một việc không dễ dàng.
Ban chuyên án cần phải có những kế sách gì? Không phải đợi đến thời điểm phá án, mà ngay khi hai chuyên án 18TN và 19TN.

Để làm được điều này, trước hết cần phải có sự phối hợp chặt chẽ, tích cực giữa lực lượng công an với cấp ủy chính quyền địa phương.
Đối với cái chuyên án 18TN và 19TN thì.
Một trong những nhiệm vụ mà lực lượng công an huyện Vân Hồ tham mưu và triển khai.
Là cái công tác vận động để đối với người dân.
Để người dân ủng hộ lực lượng chức năng trong cái việc mà vận động tuyên truyền.
Cũng như là xử lý đối với hai đối tượng này.
Vào thời điểm đó là có trên 20 đối tượng bị truy nã.
và các đối tượng phi nã đang ở trên địa bàn
Các đối tượng truy nã này thì thường là tàng trữ cái vũ khí trái phép.
Có cả vũ khí quân dụng và vũ khí tự chế.
Và sẵn sàng để chống trả lực lượng chức năng.
Và để lẩn trốn.
Các đối tượng câu kết với nhau và tiếp tục có hoạt động buôn bán ma túy.
Mua bán ma túy nên là cái tính chất ở địa bàn đây phức tạp.
Đồng thời vì các đối tượng truy nã thì đều là người bản địa ở đây.
Nên là có cái sự che chở bao bọc của.
Của người dân, tức là thân nhân gia đình họ.
giai đoạn năm hai nghìn mười bốn hai nghìn mười năm
Công an Vân Hồ phối hợp với cấp ủy chính quyền Vân Hồ.
Thực hiện tuyên truyền diện rộng trên toàn địa bàn xã.
Các tổ công tác của cấp ủy chính quyền huyện, xã, công an huyện.
Thường xuyên xuống địa bàn.
Do đồng bào người Mông, nhiều người không biết tiếng phổ thông.
Lại sống tương đối khép kín và có tâm lý cảnh giác cao.
Nên việc tuyên truyền gặp nhiều khó khăn.
Các tổ công tác phải cử cán bộ là người Mông.
Để dễ dàng hơn trong việc tiếp cận người dân.
Chúng ta phải gây được cái uy tín.
Uy tín thì nếu chúng ta vào mà không có phương pháp.
Không có cách tiếp cận.
Thì không gây được cái niềm tin của bà con.
Thì bà con người ta không tin và không nghe.
Khi anh vào anh nói với.
Sân. Đấy.
Phải được người ta nghe.
Rồi cái nội dung tuyên truyền.
Là phải được người ta hiểu.
Khi chưa hiểu thì chúng ta chưa thể tuyên truyền được.
Có khi chúng ta phải đi sâu vào phân tích từng kẽ một.
Ví dụ như là trong các bản cam kết.
Chỉ có bao nhiêu nội dung.
Các nội dung đó thì nó sẽ đụng chạm như thế nào?
Thì chúng ta cần phải phân tích cho bà con.
Các chuyến công tác của các tổ.
Công tác cắm bản.
Đều có thành phần lực lượng.
Công an tham gia.
Để làm công tác khảo sát.
Nắm bắt địa bàn.
Nắm bắt tình hình.
Nắm bắt tư tưởng, tâm lý.
Của nhân dân.
Cũng như là nắm bắt về.
Tình trạng của các đối tượng.
Tội phạm ma túy hoạt động trên địa bàn.
Tuyên truyền vận động người dân nơi đây.
Là cả một quá trình đòi hỏi sự kiên.
Bởi do truyền thống.
Việc chuyển đổi nhận thức.
Đối với đồng bào Mông.
Không thể là việc làm.
Một sáng một chiều.
Bên cạnh đó.
Hai đối tượng.
Nguyễn Thanh Tuân.
Và Nguyễn Văn Thuận.
Trong thời gian sinh sống trên địa bàn.
Cũng rất khôn ngoan.
Chúng thường xuyên dùng tiền.
Để lấy lòng một số hộ dân.
Ông xem như đó là.
Để chúng tiếp tục.
Những hoạt động.
Chống đối pháp luật của mình.
Thực tế ở hai bản.
Một số hộ dân được hưởng lợi.
Đã có thái độ bao che cho chúng.
Trong quá trình sinh sống.
Với bản tính hung hãn.
Hai đối tượng và đàn em của mình.
Gây ra không ít mâu thuẫn.
Với bà con nhân dân nơi đây.
Nó làm công tác dân vận khá tốt.
Thế nhưng mà.
Tuy nhiên trong cuộc sống.
Nó vẫn phải có những vấn đề.
Thế mà chúng ta khai thác.
Những cái mâu thuẫn.
Giữa dân sở tại.
Với những đối tượng này.
Để chúng ta có cái gì đó.
Chúng ta khai thác.
Người dân ở đây.
Ở cái thời điểm.
Mà cái cần thiết.
Sau thời gian dài kiên trì.
Từng bước vận động.
Đánh giá theo nhận thức.
Của nhân dân.
Đã có chuyển biến tích cực.
Để chuẩn bị cho phá án.
Lực lượng chức năng.
Đã quyết định thăm dò.
Tổ chức phát phiếu.
Lấy ý kiến phản ánh tố giác.
Của nhân dân.
Đối với người bị truy nã.
Đang lẩn trốn ở địa bàn.
Kết quả có
Trên tổng số 202 hộ dân.
Của hai bản Lũng Xá và Tà Dê.
Tham gia bỏ phiếu.
95% hộ dân nhất trí.
Đề nghị đẩy đuổi.
Tuân và Thuận ra khỏi địa bàn.
Đây là một tín hiệu.
Vô cùng đáng mừng.
Tuy đã đạt được sự đồng thuận.
Ở mức độ cao.
Song lực lượng chức năng.
Cũng không vội vàng.
Mà tiếp tục kiên trì.
Đến tận nhà thuyết phục.
Những hộ dân chưa nhất trí.
Lần phát phiếu thứ hai.
Kết quả.
Những người tham gia lấy ý kiến.
Ở Tà Dê, Lũng Xá.
Đã đồng ý với chủ trương.
Của lực lượng chức năng.
Là quyết tâm đẩy đuổi.
Hai đối tượng trên ra khỏi địa bàn.
Quá trình tuyên truyền vận động.
Thì bà con đã nhận thức ra được.
Và hiểu ra được.
Là tác hại của ma túy.
Đồng thời là cái.
Hiểu được những đối tượng nguy hiểm.
Như đối tượng Nguyễn Thanh Tuân.
Và Nguyễn Văn Thuận.
Và đối tượng truy nã.
Và từ đó chúng tôi thâm nhập.
Đến tận gia đình.
Và chúng tôi cũng.
Đưa cho các hộ.
Ký được cái bản cam kết.
Là tuyệt đối là không được tiếp tay.
Và không được giao du.
Với những đối tượng mà.
Đối tượng truy nã.
Đến gần thời điểm phá án.
Công tác dân vận được đánh giá.
Là rất thành công.
Ở hai bản Lũng Xá.
Điều kiện để chúng ta phá án thành công.
Đã đạt được.
Lúc này tổng hợp thông tin.
Từ các mũi trinh sát báo về.
Đã cho công an Sơn La.
Một hình dung tổng thể.
Và cụ thể nhất.
Về thiết kế boong ke.
Cũng như cách bài trí vũ khí.
Đạn dược bên trong của chúng.
Ban chuyên án.
Cần phải có những tính toán chi tiết.
Cho kế hoạch phá án của mình.
Nhiều tháng trời.
Những chiến sĩ của lực lượng công an Sơn La.
Thực hiện nhiệm vụ trinh sát nhà hai đối tượng.
Vũ khí, lương thực, phương tiện kỹ thuật.
Được chuẩn.
và đối tượng
Cho những cuộc hành quân bí mật.
Thường kéo dài từ 3 đến 5 ngày mỗi đợt.
Trên khu vực rừng núi bao quanh nhà các đối tượng.
Để phá án.
Bắt buộc phải có những hình ảnh phân tích kỹ.
Liên quan đến hai điểm trú ẩn này.
Với kiến thức được đào tạo.
Trong các trường công an.
Và thực tiễn quá trình công tác.
Đặc biệt từ thực tiễn đấu tranh.
Trong chuyên án 279LL.
Các trinh sát công an Sơn La.
Đã hóa trang và triển khai tốt nội dung này.
Khiến cho các đối tượng không nghi ngờ gì.
Từ đó đã thu thập đủ những tin tức.
Hình ảnh, đặc biệt là vũ khí của đối tượng.
Ngoài ra, cả những nội dung.
Mà các đối tượng bàn bạc để chống đối lại.
Lực lượng chức năng cũng được các trinh sát.
Nắm bắt rất rõ.
Một tên tội phạm.
Ở một nhà.
Mà tàng trữ.
Đến trên 7.000.
Và tất cả các cái băng đạn.
Ở súng sẵn rồi, lắp vào súng.
Và băng đạn.
Dự phòng ngoài đều được lắp đặt đầy.
Sẵn sàng chống đối.
Để công khai ở ngay trong khu vực bản.
Uống nước dưới hầm.
Rồi cả mọi nơi.
Sẵn sàng cầm súng là nổ súng được ngay.
Dường như nghe ngóng được chút thông tin.
Về hoạt động của các cơ quan chức năng.
Càng gần đến ngày ta chuẩn bị phá án.
Tuân và Thuận cũng cử đàn em đệ tử.
Đi mua nhiều bình ga, xăng.
Để gia cố nơi ở sẵn sàng.
Chống đối đến cùng.
Bản tính liều lĩnh manh động.
thách thức phát luật của chúng
Ngày càng bộc lộ rõ.
Chúng đã học được trên internet.
Một hình thức là bom xăng.
Bằng bình ga và xăng.
Theo tính toán của chúng.
Toàn bộ số bình ga và những can xăng này.
Sau khi mua về.
Sẽ được xếp ở khu vực trọng yếu ở nhà.
Đặc biệt ở cổng.
Sẽ có hai cặp bình ga to.
Cứ hai bình ga lại trải.
Ikan sang balit.
Một bình ga nếu phát nổ.
Sức công phá của nó.
Có bán kính 200 m.
Nếu cả chục bình ga như vậy nổ.
Thì hậu quả sát thương sẽ vô cùng khủng khiếp.
Đây là việc cực kỳ nguy hiểm.
Là đòn cân não đối với ban chuyên án.
Từ những thông tin chính xác.
Chi tiết này.
Mô hình bong ke của hai đối tượng.
Đã được dựng lên.
Song song với đó.
Các tình huống tập trận giả định.
Cũng được công an tỉnh Sơn La đưa ra.
Để chuẩn bị cho công tác phá án.
Giám đốc Công an tỉnh Sơn La.
Và toàn bộ ban chuyên án.
Trực tiếp ra thao trường tập huấn.
Chỉ đạo huấn luyện.
Các phương án tác chiến.
Phương án tổng thể cho kế hoạch tác chiến.
Việc sắp xếp vị trí con người.
Lựa chọn phương tiện vũ khí.
Cũng phải được tính toán kỹ.
Trong quá trình tập luyện.
Công an Sơn La đã nhiều lần thay đổi phương án.
Cho phù hợp với tình hình thực tế.
Ban chuyên án cũng đã tổ chức.
Một số lần di chuyển hành quân.
Cùng phương tiện vũ khí.
Từ trung tâm thành phố xuống.
Rồi gần địa bàn Lũng Xá, Tả Dê.
Rồi sau đó lại rút về.
Xem phản ứng của đối tượng thế nào.
Từ đó tiếp tục điều chỉnh, bổ sung.
Để có phương án đánh chính thức.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Cùng thông báo cho trung đoàn 24.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Bắc.
Hỗ trợ Công an Sơn La giải quyết địa bàn.
Trọng điểm phức tạp này.
Ngay sau khi nhận được quyết định của Bộ Công an.
Kế hoạch của ban chuyên án.
Và đề nghị của Công an tỉnh Sơn La.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đã khẩn trương tổ chức làm việc.
Thống nhất với các đơn vị nghiệp vụ.
Thuộc Bộ Công an.
Và Công an tỉnh Sơn La.
Triển khai tăng cường.
Phối hợp thực hiện nhiệm vụ được giao.
Chỉ huy các cấp tổ chức quán triệt.
Cho cán bộ chiến sĩ.
Nắm chắc yêu cầu nhiệm vụ.
Triển khai mệnh lệnh nghiêm túc, bí mật, kịp thời.
Giai đoạn này là giai đoạn cam go nhất.
Và mọi cái diễn biến.
Của tội phạm.
Được chúng ta kiểm soát.
Cũng hết sức chặt chẽ.
Nhưng ngược lại, những cái hoạt động của chúng ta.
Bị các đối tượng giám sát.
Và cho người.
Theo dõi chúng ta.
Cũng hết sức chặt chẽ.
Có thể nói rằng mọi cái ý đồ về chiến lược.
Về chiến thuật.
Về kế hoạch tác chiến.
Phương án tác chiến.
Đều phải được đảm bảo.
Bí mật một cách tối đa.
Những trận đánh lớn như thế này.
Thì cái khâu chuẩn bị nó phải rất lớn.
Và rất nhiều lực lượng tham gia.
Song song với kế hoạch tập luyện.
Ban chuyên án cũng đã nghiên cứu tính toán rất kỹ.
Đưa ra các phương án nhằm làm vô hiệu hóa.
Tối đa hoạt động tấn công phản kháng của đối tượng.
Tại boong ke của mình.
Đối tượng đã dùng điện đánh toàn bộ.
Vào dây thép gai quanh nhà, mái tôn.
Và các thiết bị nổ, đấu nối điện vào bình ga.
Mà chúng đã chuẩn bị sẵn.
Khi có dấu hiệu tấn công.
Đối tượng sẵn sàng kích điện.
Cán bộ công an Sơn La đã trực tiếp.
Đến làm việc với Sở Điện lực tỉnh.
Đặt vấn đề phối hợp nhằm làm vô hiệu hóa đối tượng.
Dùng cái phương án lợi thế của mình.
Đó là mình bí mật khống chế điện này.
Nhưng phải đẩy cái đối tượng vào tình trạng bất ngờ.
Nó đang hy vọng một cái gì đó chống đối mình.
Mình mà cắt điện sớm nó hiểu.
Rằng cái việc này bị vô hiệu.
Thì nó sẽ dùng các biện pháp khác để chống chế mình.
Nên là cái việc này mình đã biết.
Và mình đã có cái biện pháp để chế áp việc đấy.
Thì mình phải làm bất ngờ.
Để đối tượng không dùng cái biện pháp khác.
Hạn chế cái việc biện pháp khác chống đối lại mình.
Thế thì đòi hỏi cái hoạt động tắt điện này.
Phải rất bất ngờ.
Thực tế khi lực lượng của mình xuất kích.
Anh Tuấn, giám đốc công an tỉnh.
Cho quyết định cắt điện lưới.
Cắt điện lưới chỉ còn 5 cây.
Cách mục tiêu tấn công.
khi lực lượng trinh sát của mình vây chặt rồi
Đối tượng không áp dụng biện pháp khác được nữa.
Càng gần đến ngày quyết định phá án.
Những cuộc họp của ban chuyên án.
Càng dày đặc căng thẳng.
Từ ngày 4 tháng 5 cho đến khi phá án.
Chưa đầy 2 tháng.
Ban giám đốc công an tỉnh, ban chuyên án họp 23 lần.
Chưa tính đến những cuộc trao đổi nhanh.
Hội ý trực tiếp giữa giám đốc với bộ phận tham mưu.
Bộ phận tổ trưởng tổ trinh sát.
Thậm chí có những ngày họp.
Trao đổi kế hoạch 3-4 phiên.
Nhiều cán bộ ban chuyên án làm việc xuyên đêm.
Để trăn trở đưa ra những phương án phá án tốt nhất.
Cân nhắc kỹ càng, ban chuyên án quyết định kết hợp.
Giữa đấu tranh trinh sát và đấu tranh vũ trang công khai.
Mục tiêu cao nhất là.
Đánh bắt được hai đối tượng.
Nhưng phải đảm bảo an toàn cho cả lực lượng chiến đấu và nhân dân.
Thế nhưng phương án tác chiến như thế nào?
Thì chỉ có một mình Đại tá Trần Anh Tuấn.
Giám đốc Công an tỉnh Sơn La.
Trưởng ban chuyên án mới có quyền quyết định.
Và phải đến chiều ngày 26 tháng 6 năm 2000.
Tức là chỉ trước thời điểm tấn công một đêm.
Mới cho phép công bố.
Thưa quý vị.
Sau thời gian chuẩn bị kỹ càng.
Lên những phương án với chỉ số an toàn cao nhất.
Cho cán bộ chiến sĩ tham gia chiến đấu.
Và nhân dân địa phương.
Thời điểm phá án đã được xác định.
Tối ngày 25 tháng 6 năm 2000.
Khi đa số người dân đều bị cuốn vào không khí.
Của trận bóng đá giữa mùa World Cup.
Trước màn hình TV không ai có thể biết rằng.
Một lực lượng chiến đấu.
Đã âm thầm bí mật hành quân.
Vào những vị trí được phân công.
Để thực hiện một nhiệm vụ hết sức đặc biệt.
Chiều muộn ngày 26 tháng 6.
Một cuộc họp căng thẳng giữa thành viên.
Trong ban chuyên án.
Sau nhiều tháng chờ đợi.
Chuẩn bị các điều kiện chín muồi.
Thì đây được xác định là thời điểm.
Quyết định để ta tấn công.
Vào hệ thống boong ke của hai đối tượng truy nã.
Lúc này chúng ta đã nắm được chắc chắn.
Việc đối tượng bố trí các bom ga.
Bom xăng và nhiều vũ khí.
Để chống đối lực lượng chức năng.
Cũng như bóc tách được phần lớn.
Các đối tượng vệ tinh.
Tuy nhiên chưa xác định được chính xác.
Còn bao nhiêu đối tượng trong nhà.
Và số lượng vũ khí đạn dược.
Không thể để đối tượng lộng hành thêm nữa.
Thời điểm tác chiến đã đến.
Vào cái buổi chiều ấy.
Thì các đồng chí trong ban chuyên án.
Có ngồi với tôi.
Tôi mời các đồng chí về ở cái.
Địa điểm đóng quân của chúng ta.
Ở cái huyện Mộc Châu.
Tôi xin ý kiến.
Bởi vì rằng là cái phương án tác chiến.
Tôi vẫn đang cầm ở trong tay.
Về phương án đánh bắt ở đây thì.
Có thể nói là đưa ra một trong.
Những cái mục tiêu.
Mà mục tiêu số 1 là bắt được đối tượng.
Nhưng an toàn.
Trong trường hợp đặc biệt.
Mà nó chống đối lại một cách quyết liệt.
Thì là phải xử lý.
Phải xử bằng biện pháp rắn nhất.
Đã đến lúc không còn chịu được nữa.
Và không thể để.
Đối tượng này.
Mà nó xưng hùng xưng bá.
Cái vùng này nữa.
Trước khi vào trận đánh.
Được xác định là rất nguy hiểm.
Cần đảm bảo sự an toàn tuyệt đối.
Cho người dân sở tại. Công an Sơn La đã phối hợp.
Của đối tượng mà chính là sự an toàn tuyệt đối của người dân.
Vậy nên giữa khối lượng công việc khổng lồ chuẩn bị cho tác chiến.
Ban chuyên án vẫn dành sự quan tâm rất lớn đến các công tác.
Nhằm mang lại sự yên tâm và tin tưởng cho nhân dân.
Nhưng chúng cũng không thể ngờ rằng từng vị trí trọng yếu.
Đã bị lực lượng chức năng của ta ém quân bao vây chặt chẽ.
Cùng với việc triển khai lực lượng đấu tranh trinh sát bí mật.
4 giờ sáng ngày 27 tháng 6, 300 cán bộ chiến sĩ tinh nhuệ nhất.
Thuộc 11 đơn vị chiến đấu với phương tiện chiến đấu tiến vào lũng xá Tà Dê.
Chúng ta sử dụng xe đặc chủng để tham gia chuyên án.
Gồm 5 xe S5 và 2 xe thiết giáp.
Di chuyển 300 cán bộ chiến sĩ cùng vũ khí.
Và phương tiện kỹ thuật rất lớn.
Sau nhiều lần hành quân giả định trước đó.
Thời điểm di chuyển quân được xác định tránh đánh động mạnh đến hai đối tượng.
Đây là lực lượng sẽ trực tiếp đối đầu với những tên tội phạm truy nã nguy hiểm nhất.